Ngày 8 tháng 11, nhiều đoàn thiện nguyện đã khẩn trương đến các vùng sâu vùng xa của tỉnh Bình Định.
Để hỗ trợ nhân dân đang bị cô lập do nước lũ.
Nhận được tin báo, bà con thôn Chánh Hữu, xã Cát Chánh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định đang rất khát nước sạch.
Đoàn từ thiện của các phóng viên báo chí Bình Định đã vận chuyển gần 4.000 lít nước uống cùng bánh mì gối.
Để hỗ trợ cho 220 hộ dân ở nơi đây.
Thôn Chánh Hữu nằm trong vùng rốn lũ của huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Cách thành phố Quy Nhơn hơn 30 km, là vùng rốn lũ thường xuyên bị thiệt hại nặng vào các mùa mưa lũ.
Nhiều đoạn ngập sâu tới 2 mét, đoàn cứu trợ đã phải dùng xuồng máy để mang hàng cứu trợ đến tận tay bà con nơi đây.
Trong cơn bão số 12, có hai nhà bị tốc mái, nhà tránh lũ của thôn bị sập, cả thôn chìm trong biển nước.
Đời sống của nhân dân rất vất vả.
Người dân cho biết do không ngờ mức độ thiệt hại quá lớn của bão số 12.
Nên nhiều gia đình không dự trữ đủ thức ăn, nước uống, dẫn đến cuộc sống của bà con rất khó khăn. Còn sự cô lập là nước thiệt vùng sâu vùng xa cho nên nước rất lớn, là bà con đi lại rất khó khăn.